Do mưa lớn kéo dài từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 6, trên địa bàn tỉnh Lai Châu xuất hiện lũ ống, lũ quét ở một số địa phương.
Khiến 3 người chết, 3 người mất tích, 5 người bị thương. Mưa lũ cũng gây thiệt hại trên 40 tỷ đồng.
Theo Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu báo cáo.
Ba nạn nhân bị thiệt mạng là do sạt lở núi, đá đè hoặc do bất cẩn bị ngã khi đi qua suối làm nương.
Ba nạn nhân hiện còn mất tích và 5 người dân bị thương, hiện sức khỏe đang bình phục.
Mưa lũ đã làm thiệt hại nhiều tuyến đường, gây sạt lở và ách tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 4D.
Từ Lai Châu đi Lào Cai, tuyến quốc lộ 12, quốc lộ 4H.
Mưa lũ làm trôi một cầu cứng qua suối Nậm Mít thuộc bản Lào, bản Vè, xã Mường Mít, huyện Than Uyên.
Mưa lũ cũng đã làm hư hỏng hai công trình thủy lợi tại huyện Mường Tè.
Nhiều diện tích lúa hoa màu đang vào mùa thu hoạch của người dân.
Ở các địa phương như Than Uyên, Tân Uyên, Tam Đường, Sìn Hồ bị thiệt hại.
Nhiều diện tích ao cá, diện tích nuôi cá nước lạnh ở các huyện bị thiệt hại.
Ước thiệt hại ban đầu trên 40 tỷ đồng.
Để khắc phục các thiệt hại về cơ sở hạ tầng cũng như là khắc phục sự cố cho nhân dân.
Thì đang huy động các phương tiện cùng kết hợp với Sở Giao thông.
Để huy động các phương tiện máy móc để khắc phục sự cố và đảm bảo giao thông.
Và khắc phục sự cố cho các hộ gia đình mà thiệt hại trên địa bàn của xã.
Hiện cơ quan tìm kiếm cứu nạn, phòng chống thiên tai tỉnh Lai Châu.
Và các địa phương đang khẩn trương cùng người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tuy nhiên, hiện tại nhiều địa phương của Lai Châu vẫn đang tiếp tục có mưa lớn.
Việc khắc phục hậu quả đang gặp nhiều khó khăn.
Tình hình mưa lũ còn có chiều hướng diễn biến phức tạp.